Theo thông tin từ Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam, với sự chủ động, linh hoạt ứng phó của các doanh nghiệp.
Cả năm nay, xuất khẩu gỗ của Việt Nam vẫn có thể tăng trưởng gần hai con số.
Hiện tại xuất khẩu toàn ngành đạt trên 3,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 6% so với cùng kỳ năm trước.
Bối cảnh dịch còn kéo dài, tuy nhiên trong năm 2020, ngành gỗ vẫn có thể tăng trưởng gần hai con số.
Đó là bởi các sản phẩm cốt lõi có doanh số nhiều tỷ đô la Mỹ đang có sự chuyển dịch về Việt Nam.
Bên cạnh đó, tình hình dịch tại Việt Nam đã cơ bản được khống chế, tạo sức hút đầu tư.
Hiện nay, các doanh nghiệp đang tích cực chuyển đổi vào những sản phẩm cốt lõi, những mặt hàng có số lượng lớn.